Hôm nay 18 tháng 9 tại Hà Nội đã diễn ra hội nghị Bộ trưởng Tài chính và Thống đốc Ngân hàng Trung ương ASEAN Cộng 3 lần thứ 23 theo hình thức trực tuyến.
Đây là hội nghị quan trọng nhất trong chuỗi các sự kiện hợp tác tài chính ASEAN Cộng 3 do Việt Nam và Nhật Bản đồng chủ trì trong năm 2020.
Hội nghị đã chia sẻ về các giải pháp chính sách mà các nền kinh tế khu vực đã và đang triển khai nhằm ngăn chặn đại dịch và phục hồi tăng trưởng kinh tế.
Bao gồm gói các giải pháp về tài khóa, tiền tệ và quy định quản lý hệ thống tài chính.
Theo dự báo của IMF, kinh tế toàn cầu năm 2020 sẽ suy giảm 4,9%, trong khi kinh tế khu vực châu Á giảm 1,6%.
Với sự nhất trí cao, các bộ trưởng tài chính và thống đốc ngân hàng trung ương đã thông qua tuyên bố chung của Hội nghị Bộ trưởng Tài chính và Thống đốc Ngân hàng Trung ương ASEAN Cộng 3 lần thứ 23.
Hội nghị lần thứ 24 dự kiến sẽ được tổ chức tại Georgia dưới sự đồng chủ trì của Brunei và Hàn Quốc vào năm 2025.